Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs magazine on Nhân Dân TV. Thưa quý vị, Việt Nam, Ấn Độ, tình hữu nghị vượt thời gian, đó là cảm nhận.

Tiếp theo như thường lệ sẽ là tiểu mục Việt Nam yêu thương.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo. Goodbye and see you again next.